Mới đây, khoa cấp cứu, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương vừa tiếp nhận bệnh nhân nữ 17 tuổi đến từ Bắc Giang, diễn tiến nặng sau khi mắc thủy đậu.
Trước khi nhập viện 5 ngày, bệnh nhân xuất hiện mụn nước nhiều ở vùng lưng, ngực kèm theo mệt nhiều.
Trước đó, bệnh nhân có tiếp xúc với em gái ruột bị mắc thủy đậu đã khỏi.
Người nhà bệnh nhân mua thuốc nam về sắc cho uống nhưng không đỡ, được đưa vào cơ sở y tế gần nhà điều trị.
Tại đây, bệnh nhân được sử dụng một loại thuốc corticoid có tác dụng chống viêm mạnh dạng tiêm.
Sau đó, bệnh thủy đậu đột ngột tiến triển nặng lên, mụn phỏng nước nổi dày đặc toàn thân.
Bệnh nhân sốt cao 40 41 độ C, đau nhiều ở vùng thắt lưng, không đi lại được, bụng trướng căng, bí trung đại tiện, xuất hiện nhiều mụn mủ trên da.
Ngay sau đó, bệnh nhân được đưa vào Bệnh viện Đa khoa tỉnh rồi chuyển lên khoa cấp cứu Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Tại đây, bệnh nhân được chẩn đoán mắc thủy đậu mức độ nặng có bội nhiễm, liệt ruột cơ năng, nguy cơ tử vong cao.
Sau một tuần điều trị tích cực, hiện tại bệnh nhân đã dần ổn định, sốt giảm, ý thức tỉnh táo, ăn được, bụng đỡ trướng, các xét nghiệm đông máu dần cải thiện.
Theo bác sĩ Trần Văn Bắc, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, khi có những triệu chứng của bệnh thủy đậu.
Người bệnh cần đến khám tại cơ sở y tế chuyên khoa để được tư vấn và điều trị phù hợp.
Đa số các trường hợp thủy đậu sẽ được theo dõi và điều trị tại nhà.
Tuy nhiên, nếu bệnh nhân thuộc nhóm cơ địa đặc biệt, trẻ sơ sinh, người suy giảm miễn dịch hoặc có biến chứng thủy đậu thì sẽ được nhập viện để theo dõi sát, điều trị tích cực.
Khi bị thủy đậu, người bệnh không nên tự ý sử dụng các loại thuốc không rõ nguồn gốc, nhất là các loại thuốc có chứa thành phần corticoid làm tăng nguy cơ diễn tiến nặng.
Tương tự, trong thời gian gần đây, Bệnh viện Nhi Trung ương cũng đã tiếp nhận và điều trị cho 3 bệnh nhi ở Thanh Hóa bị ngộ độc chì nặng, nguy kịch do cha mẹ đã cho dùng thuốc nam không rõ nguồn gốc để chữa bệnh động kinh.
Tại bệnh viện Bạch Mai cũng đã tiếp nhận không ít những trường hợp bệnh nhân để cấp cứu trong tình trạng suy đa tạng vì tự ý sử dụng thuốc nam, thuốc y học cổ truyền không rõ nguồn gốc để điều trị các bệnh lý như đái tháo đường, viêm gan B hay bệnh sỏi thận, sỏi túi mật.
Chia sẻ với báo Sức khỏe và Đời sống, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thị Minh Phương, giám đốc Trung tâm Ung bướu, Bệnh viện 198 cho biết, việc tự ý mua và sử dụng các loại thuốc không rõ nguồn gốc xuất xứ, thuốc dởm, thuốc kém chất lượng chưa được Bộ Y tế cấp phép lưu hành đã khiến không ít người bị ngộ độc, suy gan, suy thận, thậm chí là tử vong.

chia sẻ với bác sĩ nguyễn thị minh phương giám đốc trung tâm mông biếu bệnh viện một trăm chín mươi tám cho biết việc tự ý mua và sử dụng các loại thuốc không gió nguồn gốc xuất xứ thuốc kém chất lượng thậm chí là tử phong